Vào khoảng 20 giờ 10 ngày 6 tháng 12, một vụ cháy lớn đã xảy ra, bùng phát từ dãy nhà xưởng trong khu công nghiệp La Phù, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Ngọn lửa sau đó bao trùm hàng nghìn mét vuông nhà xưởng của công ty sơn và công ty dệt len vải tại đây.
Đến hơn 23 giờ đêm, lực lượng chữa cháy về cơ bản đã khống chế được ngọn lửa. Theo nhận định ban đầu thì không có thiệt hại về người.
Nơi xảy ra cháy là chuỗi 6 nhà xưởng với diện tích trên 1.000 m hai tại khu công nghiệp La Phù.
Ngay sau khi đám cháy bùng phát, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều gần 10 xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ chữa cháy.
Và các phương tiện cứu hộ cứu nạn đến hiện trường triển khai các phương án chữa cháy.
Đến hơn 23 giờ đêm qua, lực lượng chữa cháy đã cơ bản khống chế được ngọn lửa, không cho cháy lan sang các khu xưởng khác.
Hiện vụ cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Tuy vậy toàn bộ kết cấu bên trong của khu xưởng đã đổ sập.
Hàng trăm tiểu thương các xưởng lân cận đêm qua đã phải chạy hàng hóa là bánh kẹo, quần áo ra ngoài.
Theo nhận định ban đầu không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ước tính thiệt hại về dây chuyền sản xuất lên đến hàng chục tỷ đồng.